Công tác thực hiện chính sách an sinh xã hội trên khu vực biên giới, đặc biệt là tri ân, chăm sóc thương bệnh binh.
Gia đình chính sách có công với cách mạng cũng đang được cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An chú trọng.
Những ngày đầu tháng 7, niềm vui được ở trong ngôi nhà mới của mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Ba.
Có chồng và con trai là liệt sĩ, này đã được Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương làm lễ khánh thành và bàn giao đưa vào sử dụng.
Bộ đội biên phòng thì giúp đỡ nhiều, vì chính quyền địa phương cũng giúp đỡ tiền.
Bộ đội biên phòng thì hàng tháng cũng nuôi mẹ đây cũng đầy đủ.
Thì trong quá trình thực hiện thì phối kết hợp giữa địa phương rồi Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh rồi.
Đồn biên phòng Diễn Thành cũng như Ủy ban nhân dân huyện đã hỗ trợ cái kinh phí để xây dựng cho bà Nguyễn Thị Ba ngôi nhà.
xác định công tác
Công tác đền ơn đáp nghĩa là nhiệm vụ quan trọng trong việc thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Luôn được các đồn biên phòng quan tâm, chăm lo đến các gia đình chính sách.
Những người có công với cách mạng bằng những hoạt động thiết thực như thăm hỏi, tặng quà và khám bệnh, cấp thuốc miễn phí trên địa bàn đóng quân.
Đảng ủy Ban Chỉ huy đồn đã chỉ đạo chi đoàn phối hợp với đoàn xã Thông Thủ xây dựng kế hoạch.
Hành động, tổ chức các hoạt động hết sức thiết thực.
Thứ nhất như là các hoạt động giúp đỡ.
Ngày công giúp đỡ các gia đình thương binh liệt sĩ.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Sửa chữa nhà cửa.
Thu hoạch mùa và thực hiện các hoạt động tri ân.
Như tặng quà, kêu gọi cơ quan đơn vị.
Cũng như các doanh nghiệp trên trong và ngoài địa bàn.
Có các chương trình hỗ trợ cho các gia đình chính sách.
Sự quan tâm kịp thời.
Chính là niềm động viên, chỗ dựa tinh thần vững chắc.
Giúp người có công và người thân của họ có thêm niềm tin vào cuộc sống.
Đồng thời ghi dấu ấn tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Từ đó tạo nên mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa quân và dân.